Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, báo chí thế giới đã dành những bài viết trang trọng.
Bày tỏ sự ngưỡng mộ, kính trọng và tôn vinh những đóng góp to lớn của Bác.
Đối với sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc của Việt Nam và phong trào giải phóng dân tộc của các nước trên thế giới.
Công báo Ai Cập số ra ngày 16 tháng 5 đã dành cả trang 6 để đăng trang trọng bài viết.
Có tựa đề Chủ tịch Hồ Chí Minh và hình ảnh của người trên đất nước Kim Tự Tháp.
Bài báo tập trung giới thiệu thân thế, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vai trò của người đối với sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam và sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Về hình ảnh của người trên đất nước Kim Tự Tháp thông qua ba chuyến thăm của Chủ tịch Hồ Chí Minh đến Ai Cập.
Vào các năm 1911, 1946 và mối quan hệ thân thiết giữa Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Tổng thống Ai Cập Gamal Abdel Nasser lúc sinh thời.
Tờ Ensaf Nhân dân tiếng Ả Rập và tờ Người Chiến sĩ.
Nhật báo tiếng Pháp của Al.
Algeria và hãng thông tấn quốc gia Algeria ngày mười tám tháng 5.
Đăng tải bài viết ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh và những đóng góp to lớn của người.
Đối với phong trào giải phóng dân tộc của các nước trên thế giới.
Các báo đã viết Chủ tịch Hồ Chí Minh là nhà lãnh tụ cách mạng Việt Nam.
Và là biểu tượng của chủ nghĩa chống thực dân.
Người đã mang thiên tài của mình phục vụ những người bị áp bức ở trong nước và Nam Châu.
Người đã hy sinh tất cả để mang lại độc lập, tự do cho dân tộc mình.